Thời gian gần đây, tàu giã cào của Quảng Ngãi bị lực lượng kiểm ngư của nhiều tỉnh bạn bắt giữ xử phạt do khai thác không đúng vùng biển quy định.
Các loại tàu khác thường chỉ đánh bắt các loại cá lớn hoặc đánh bắt cụ thể một vài loài cá riêng.
Trong khi đó, tàu giã cào lại đánh bắt theo kiểu tận diệt gần như tất cả những gì có được.
Do đó tàu giã cào đang là mối lo chung của nhiều ngư dân.
Theo quy định, tàu giã cào có công suất lớn từ 90 CV trở lên chỉ được phép khai thác tại vùng biển khơi.
Không được phép khai thác tại vùng biển ven bờ và vùng lộng.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, nhiều tàu cá công suất lớn đã đánh bắt dưới hình thức giã cào ngay trong vùng bờ và vùng lộng.
Điều này không chỉ làm tận diệt nguồn thủy sản mà còn ảnh hưởng đến nhiều ngư dân hành nghề khác trên biển.
Vẫn biết tàu giã cào hoạt động sai tuyến nếu bị bắt sẽ bị xử phạt rất nặng.
Nhưng các ngư dân hành nghề này hiện vẫn chưa thể chuyển sang các nghề khác.
Tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, hiện có hơn 700 tàu có công suất trên 90 CV.
thì có đến hơn 400 tàu hành nghề giã cào.
Nhưng hiện nay cả chính quyền và ngư dân lại đang gặp khó khăn trong việc chuyển đổi sang hình thức khai thác khác.
Việc mà cấm mà bà con hết thì thấy là cũng rất là khó khăn.
Thì trước tiên là cái công tác vận động bà con nhân dân là từ từ là chuyển dần có ngành nghề khác.
Nhưng mà khi chuyển dần thì đối với địa phương cũng như bà con dân là cũng mong muốn là.
Nhà nước là quan tâm là hỗ trợ kinh phí với lãi suất thấp và cái kinh phí mà đi để đi mà học hỏi những cái kinh nghiệm.
Làm những cái nghề khác khi thay đổi, không đánh bắt cái nghề giã cào nữa.
Để bảo vệ nguồn lợi thủy sản, bên cạnh việc cấm tàu giã cào.
Thì chính quyền các cấp cần có giải pháp hỗ trợ các ngư dân đang hành nghề giã cào chuyển đổi hình thức khai thác.
Để ngư dân vừa đánh bắt thủy sản phát triển kinh tế, vừa bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.